Hàng năm, Nha Trang Khánh Hòa là điểm đến thu hút rất đông khách quốc tế vào những ngày hè.
Nhưng trong điều kiện dịch bệnh trên thế giới vẫn diễn biến rất phức tạp.
Việt Nam chưa thể đón khách du lịch quốc tế.
Trong hoàn cảnh này, du lịch Khánh Hòa đang hướng đến những giải pháp đa dạng hóa thị trường khách du lịch.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp du lịch.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các ngành liên quan.
Trong hoàn cảnh mới, vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Ngành du lịch Khánh Hòa đã đưa ra các chương trình kích cầu du lịch nội địa, giảm giá, ưu đãi cho khách Việt.
Nhiều doanh nghiệp du lịch đã liên kết với nhau đưa ra những sản phẩm giá rẻ.
Chất lượng cao để thu hút khách du lịch trong cao điểm mùa hè. Về phía các khu du lịch thì sẽ triển khai.
Du lịch Khánh Hòa phục hồi nhanh hay chậm thì ngoài nỗ lực vươn lên của cộng đồng doanh nghiệp du lịch.
Còn tùy thuộc vào sự vào cuộc của các ngành liên quan.
Dù chính phủ đã có những chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp, nhưng việc giải quyết còn đang rất chậm.
Như nhiều đơn vị vẫn chưa được gia hạn hay điều chỉnh kỳ hạn trả nợ.
Lãi suất vay giảm không đáng kể, chưa tiếp cận được với nguồn vốn cho vay mới.
Hỗ trợ người lao động bị mất việc làm vẫn chưa kịp thời.
Cũng rất là mong là cái gói hỗ trợ của chính phủ liên quan đến giãn nợ rồi giảm lãi suất ngân hàng.
Là sẽ đến tận tay doanh nghiệp bằng theo một cái cách là nó phải đơn giản hóa các cái thủ tục.
Ngành du lịch Khánh Hòa đặt mục tiêu đón lượng du khách bằng 100% so với cùng kỳ năm 2019.
Để làm được điều này, các ban ngành liên quan cần đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Để doanh nghiệp có thể tiếp cận nhanh các gói hỗ trợ của chính phủ.
Giúp doanh nghiệp thêm động lực vực dậy ngành du lịch.